Chủ tịch UBND tỉnh Bạc Liêu Phạm Văn Thiều đã ký ban hành hướng dẫn quy định đối với người ra vào tỉnh Bạc Liêu.
Theo đó, người dân ra khỏi tỉnh Bạc Liêu không cần phải xin phép, nhưng người vào tỉnh phải được sự cho phép của Chủ tịch UBND tỉnh.
Hoặc người được chủ tịch tỉnh phân công, ủy quyền.
Nếu là cán bộ công chức, viên chức, hợp đồng lao động tại các cơ quan đảng, nhà nước, đoàn thể, các đơn vị sự nghiệp và lực lượng vũ trang.
Chỉ được phép ra khỏi địa bàn tỉnh khi được sự chấp thuận của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh hoặc người được Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh ủy quyền phân công.
Tất cả các trường hợp còn lại đều được phép di chuyển ra khỏi địa bàn tỉnh Bạc Liêu, không cần phải xin phép Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Với các điều kiện có giấy xét nghiệm âm tính với virus sars cov hai.
Trong vòng 72 giờ, giấy cam kết di chuyển đúng lộ trình điểm đi, điểm đến, cam kết thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Và chịu trách nhiệm toàn diện trước pháp luật nếu xảy ra vi phạm.
Nhất là việc lây lan ra cộng đồng, xuất trình giấy cam kết này khi có yêu cầu của lực lượng chức năng.
Chịu trách nhiệm chủ động liên hệ với địa phương nơi đến để nắm thông tin quy định của nơi đến.
Trường hợp địa phương nơi đến yêu cầu có văn bản cho phép di chuyển khỏi địa bàn.
Của phía tỉnh Bạc Liêu thì làm thủ tục theo hướng dẫn xin phép trước đây.
Còn tất cả các trường hợp vào địa bàn tỉnh, trừ xe chở hàng có quy định riêng, phải đáp ứng các điều kiện.
Được sự cho phép của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh hoặc người được phân công, ủy quyền.
Phải có giấy xét nghiệm âm tính với virus SARS cov hai trong vòng 72 giờ.
Phải chấp hành nghiêm các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Nhất là việc thực hiện cách ly y tế theo quy định.
Về thủ tục, Ủy ban nhân dân cấp huyện.
Chịu trách nhiệm tiếp nhận văn bản đề nghị vào tỉnh của người dân.
Để chỉ đạo kiểm tra, xác minh thông tin và báo cáo đề xuất Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Xem xét có văn bản chấp thuận.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.